Thưa quý vị, qua hơn 5 năm tổ chức triển khai thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Các bộ ngành đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, quá trình triển khai thực hiện luật cũng đã phát sinh một số bất cập, hạn chế.
Vướng mắc trong công tác quản lý nhà nước và phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Thực tiễn này đặt ra đòi hỏi cần thiết phải sửa đổi, bổ sung luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ năm 2000.
Qua 5 năm tổ chức thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Toàn quốc đã vận động nhân dân giao nộp gần 100.000 khẩu súng các loại, phát hiện hơn 34.000 vụ.
Bắt giữ hơn 56.000 đối tượng, thu giữ gần 5.000 khẩu súng các loại.
Góp phần quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, thực tế còn không ít những vướng mắc khó khăn từ luật tới đời sống. Dùng vũ khí là dao để gây án đến cái 58% vụ việc và 54% đối tượng trong tổng.
Số vụ việc của đối tượng. Như vậy là chúng ta đã thấy cái tính chất phức tạp hàng ngày. Dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, sửa đổi điều 54.
Bổ sung một điều, bỏ qua ba điều, trong đó nổi bật là hoàn thiện khái niệm về vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bảo đảm tính khái quát, phù hợp với các luật liên quan và đáp ứng thực tế yêu cầu công tác quản lý nhà nước.
Và phòng chống tội phạm.
Quy định các loại súng bắn đạn ghém, súng kíp, súng nén khí, súng nén hơi và đạn sử dụng cho các loại súng này.
Là vũ khí quân dụng thuộc danh mục do Bộ trưởng Bộ Công an ban hành.
Bổ sung quy định dao có tính chất sát thương cao là vũ khí thô sơ.
Một là dao dùng vào cái mục đích lao động, sinh hoạt thì không phải là vũ khí và không thuộc phạm vi.
Điều chỉnh của cái luật này. Cái đó là rất rõ.
Nếu dao mà dùng vào mục đích lao động sản xuất, sinh hoạt mà cái dao này nó không dùng vào những cái mục đích cho lao động sản xuất.
Và trong sinh hoạt thì nó là vũ khí thô sơ.
Dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi với nhiều quy định mới.
Đã nhận được sự đánh giá cao và góp ý từ phía các đại biểu và chuyên gia.
Điều này cho thấy việc sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Là cần thiết, phù hợp với thực tiễn.